Ca bệnh 93 là nam, 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân là sinh viên du học Hungary, nhập cảnh qua sân bay Nội Bài ngày 18 tháng 3 năm 2020.
Trên chuyến bay SU 290 số ghế 27B.
Kết quả xét nghiệm sàng lọc của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội ghi nhận dương tính ngày 20 tháng 3 năm 2020.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội gửi mẫu bệnh phẩm ngày 20 tháng 3 sang Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đến chiều 21 tháng 3 cho kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Ca bệnh 94, bệnh nhân là nữ, 64 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở thành phố Bắc Giang.
Bệnh nhân sang Cộng hòa Séc thăm con gái từ 29 tháng 2 đến ngày 17 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân về nước nhập cảnh qua sân bay Nội Bài ngày 18 tháng 3 năm 2020.
Trên cùng chuyến bay SU 290 số ghế 28A cùng với bệnh nhân số 93 dương tính với virus SARS-CoV-2.
Kết quả xét nghiệm sàng lọc của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội ghi nhận.
Bệnh nhân dương tính SARS-CoV-2 ngày 20 tháng 3.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội lấy mẫu bệnh phẩm và gửi sang Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương ngày 20 tháng 3.
Đến chiều 21 tháng 3 cho kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện tại cả hai bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Tình trạng sức khỏe ổn định.